Chiều ngày 23 tháng 6, tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Phối hợp cùng với Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế tiếp nhận 91 công dân Việt Nam do Trung Quốc trao trả.
Qua xác minh, 91 công dân được tiếp nhận có hộ khẩu thường trú ở nhiều địa phương như Hà Giang, Phú Thọ, Hòa Bình.
Nghệ An, Hải Phòng và Thanh Hóa, trước đó đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động.
Ngay khi tiếp nhận, lực lượng chức năng tại cửa khẩu Hữu Nghị đã tiến hành kiểm tra nhanh thân nhiệt.
Và yêu cầu các công dân khai y tế. Sau đó, tất cả các công dân này sẽ được cách ly 14 ngày theo quy định.